Sau nhiều ngày nỗ lực tìm kiếm, sáng nay, lực lượng chức năng huyện Lạc Dương đã tìm thấy nạn nhân còn lại trong vụ hai du khách bị nước lũ cuốn trôi mất tích khi tham gia tour tại thôn Clong Clanh, xã Đạ Trai.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hà My, 31 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 12, nạn nhân đầu tiên là Lê Thị Quỳnh Trang cũng đã được tìm thấy.
Liên quan đến vụ việc, Tổng cục Du lịch đã có công văn gửi Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra xác minh thông tin về công ty tổ chức tour liên quan vụ du khách bị lũ cuốn trôi tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, đồng thời có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định, sớm báo cáo tình hình và kết quả xử lý về Tổng cục Du lịch.